Trước tình hình các trạm y tế phường đều không còn sinh phẩm xét nghiệm nên hai nhân viên y tế là Hoàng Thị Bạch Dương, trạm y tế phường Đông Thành và Nguyễn Thị Loan, trạm y tế phường Ninh Khánh đã tự ý bán sinh phẩm xét nghiệm và xét nghiệm cho người dân với giá từ 100 đến 120.000 đồng một lần một người.
Hiện trên địa bàn thành phố Ninh Bình, trung bình có trên 500 F0 một ngày, tuy nhiên số lượng nhân viên y tế cơ sở thiếu nên công việc có nhiều áp lực.
Đại diện Sở Y tế tỉnh Ninh Bình cho biết các trạm y tế.

Sở đang đặt mua thêm sinh phẩm xét nghiệm và các vật tư y tế.
Sở Y tế tỉnh Ninh Bình mong muốn các nhà hảo tâm ủng hộ các vật tư y tế cho các cơ sở khám chữa bệnh để phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh. Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, lợi dụng danh nghĩa nhà chùa và cô nhi.